Thay mặt Đảng và Nhà nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, đồng chí Thonglun Sisulit.
Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Đến Đại sứ quán Việt Nam tại thủ đô Viêng Chăn, viếng và ghi sổ tang tưởng niệm đồng chí Phan Văn Khải.
Nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Quốc hội Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Phan Văn Khải.
Tham gia đoàn có các đồng chí Sỉn Lạ Vông, Khút Phay Thun, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư, Đô trưởng thủ đô Viêng Chăn.
Đồng chí Bun Pon Bút Tạ Na Vông, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch Quốc hội Lào.
Đồng chí Sạ Lầm Say Cô Mạ Xít, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Ngoại giao Lào.
Cùng đông đảo đại diện các bộ ngành, các tổ chức quần chúng của Lào.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ Ban chấp hành Trung ương Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Quốc hội, Chính phủ nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và Trung ương Mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Vô cùng thương tiếc đồng chí Phan Văn Khải.
Sáng cùng ngày, đoàn đại biểu Bộ Ngoại giao Lào, Ủy ban Hợp tác Lào Việt Nam.
Đoàn đại biểu Sứ quán Việt Nam và các cơ quan bên cạnh đại sứ quán.
Cùng đông đảo bà con cộng đồng người Việt Nam đang làm ăn kinh doanh tại Lào.
Đã đến viếng và ghi vào sổ tang tưởng niệm đồng chí Phan Văn Khải.
Tại Đại sứ quán Việt Nam ở nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.